Việc để cả hai tuyến nhổn ga Hà Nội và Cát Linh Hà Đông chậm tiến độ đã ảnh hưởng đến lộ trình giảm ùn tắc giao thông tại Hà Nội.
Đây là ý kiến của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khi trực tiếp kiểm tra tiến độ thi công hai dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông, Nhổn ga Hà Nội.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết dự án Cát Linh, Hà Đông đến nay đã hoàn thành 90% khối lượng xây lắp, đến tháng 9 năm 2017 có thể chạy thử.
Đến nay, dự án này có tổng mức đầu tư sau điều chỉnh là 886 triệu đô la, tăng 250 triệu đô la vốn vay từ Trung Quốc.
Riêng tuyến Nhổn, ga Hà Nội chậm tiến độ, mới hoàn thành 30% khối lượng công việc và đến năm 2021 mới hoàn thành.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng việc đẩy nhanh tiến độ các dự án là hết sức cấp thiết, các bộ ngành phối hợp giải quyết các khó khăn trong thẩm quyền.
Nếu vượt quá thì báo cáo Thủ tướng quyết định.